Sáng ngày 5 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Mới đây, phòng đã phối hợp với Công an quận Bình Tân kiểm tra hành chính tiệm cầm đồ.
Tại địa chỉ số 399 đường Trần Văn Dầu, phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân.
Đáng chú ý, qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện một khẩu súng.
Và nhiều loại hung khí, giấy tờ liên quan đến hoạt động cho vay nặng lãi.
Qua điều tra, công an xác định tiệm cầm đồ này do đối tượng Nguyễn Bá Mẻ.
Sinh năm 1987, ngụ tỉnh Bắc Ninh điều hành.
Đối tượng khai nhận mở tiệm cầm đồ để hoạt động cho vay nặng lãi.
Với số tiền từ 5 triệu đến 300 triệu đồng, lãi suất từ 20 đến 45% một tháng.
Để phục vụ hoạt động cho vay, các đối tượng quảng cáo bằng hình thức phát card visit.
Và quảng cáo trên mạng xã hội.
Công an tp hcm đã thu giữ 159 bộ hồ sơ cho vay với số tiền gần 1,7 tỷ đồng.
Khám xét mở rộng, Công an tp Hcm tiếp tục thu giữ một khẩu súng.
Ba áo giáp, nhiều dao.
Mã tấu và một số bịch nghi là ma túy tổng hợp.